Sáng ngày 9 tháng 5, Thường trực Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu do ông Nguyễn Hồng Lĩnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, làm trưởng đoàn đã đi khảo sát một số điểm nóng.
Về ô nhiễm môi trường trên địa bàn tỉnh. Tại khu vực cầu Cửa Lấp và xã Phước Hưng.
Ông Lĩnh đánh giá tình trạng ô nhiễm trầm trọng và yêu cầu lãnh đạo phường xã.
Phải chịu trách nhiệm trước vấn đề này. Tại khu vực Hồ Đá Đen, đoàn ghi nhận thực trạng.
Cải tạo lòng hồ đang được doanh nghiệp và địa phương gấp rút thi công và việc thi công không.
Ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước. Đoàn cũng yêu cầu cần khẩn trương triển khai thêm các biện pháp.
Nghiêm ngặt để bảo vệ nguồn nước cho người dân trong toàn tỉnh, tránh sự xâm hại từ nhiều nguồn ô nhiễm khác.